Vâng, còn tại Nam Định, thưa quý vị, theo thông tin từ Sở Y tế Nam Định.
Tính đến 17 h ngày 28 tháng 10, Nam Định đã ghi nhận 267 ca covid mười chín.
Trước diễn biến hết sức phức tạp của dịch, người dân thành phố Nam Định được yêu cầu.
Là không ra khỏi nhà sau 22 giờ cho đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Trừ trường hợp cần thiết để phòng chống dịch covid mười chín.
Các cơ sở kinh doanh cửa hàng, nhà hàng được phép hoạt động tối đa đến 21 giờ hàng ngày.
Trừ các cơ sở kinh doanh mặt hàng thiết yếu như thuốc, lương thực, thực phẩm.
Các cơ quan công sở thuộc tỉnh và trung ương đóng trên địa bàn thành phố Nam Định.
Tăng cường làm việc trực tuyến nhưng phải đảm bảo tiến độ, chất lượng công việc.
Theo chức năng nhiệm vụ.
Ban quản lý các khu công nghiệp các huyện thành phố và các đơn vị liên quan.
Tăng cường kiểm tra giám sát, yêu cầu các doanh nghiệp xây dựng, giả soát kế hoạch.
Triển khai các biện pháp đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Yêu cầu các doanh nghiệp định kỳ hàng tuần xét nghiệm tầm soát.
Các xác suất của người lao động theo quy định.